Thực hiện hành vi cưỡng đoạt tài sản của một doanh nghiệp thi công công trình xây dựng tại huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên với số tiền 40 triệu đồng.
Đối tượng Nguyễn Minh Chất sinh năm 1977, trú tại xã Nhị Bình, huyện Hóc Môn, thành phố Hồ Chí Minh, vừa bị công an tỉnh Điện Biên tiến hành khởi tố bắt tạm giam về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Qua công tác nắm tình hình và dư luận quần chúng nhân dân phản ánh, thời gian qua trên địa bàn huyện Tuần Giáo và thành phố Điện Biên Phủ xuất hiện một đối tượng tự giới thiệu là thư ký của đồng chí giám đốc công an tỉnh Điện Biên đã đến gặp gỡ nhiều doanh nghiệp, hộ kinh doanh cá thể dịch vụ trên địa bàn, đòi nộp một khoản tiền từ vài chục triệu đồng đến vài trăm triệu đồng để được tạo điều kiện trong quá trình kinh doanh sản xuất.

Nhóm đối tượng gồm Nguyễn Ngọc Sơn, Trần Văn Ti và Trần Thị Thanh Thúy.
Qua đấu tranh ban đầu, các đối tượng khai nhận vào khoảng tháng 2 năm 2022, Thúy làm công việc nhặt đá cuội tại bãi đá của ông Nguyễn Xuân Thu để bán lại.
Nhưng đến một tuần sau, ông Thu không cho Thúy và một số người dân ở địa phương vào bãi nhặt đá nữa.
Thông qua quen biết, Thúy đã nhờ anh họ là Võ Trung Cương trao đổi với ông Thu để Thúy và một số người khác được tiếp tục vào bãi đá.
Sau khi sắp xếp ổn thỏa, Cương đã giới thiệu thêm Nguyễn Hữu Tài, còn gọi là Năm Tề, Nguyễn Ngọc Sơn và Trần Văn Ti lên làm cùng Thúy.
Trong quá trình làm việc, Tài đã yêu cầu Sơn, Ti và Thúy thu tiền bảo kê bãi đá của những người chở đá tại đây.
Khi những người chở đá không đồng ý đóng tiền thì Tài, Cương, Sơn và Ti sẽ trực tiếp đến gặp hoặc gọi điện thoại đe dọa đánh đập, buộc các chủ xe chở đá phải nộp tiền.
Từ tháng 2 năm 2022 đến nay, nhóm đối tượng đã thu tiền bảo kê bãi của 7 người dân lái xe máy cày và xe tải chở đá với tổng số tiền gần 7 triệu đồng.
Sau khi sử dụng ma túy, hai đối tượng rủ nhau đến quán karaoke lấy trộm xe máy.
Hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang đã bắt tạm giam Phạm Thanh Đông, sinh năm 2001, trú tại xã Ngọc Thành, huyện Rồng Riềng về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan công an, Đông khai nhận vào ngày 24 tháng 1 năm 2022, Đông và một đối tượng khác tên Phong sau khi sử dụng ma túy rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Đông và Phong đi đến một quán karaoke ở khu phố 7, thị trấn Rồng Giềng thì phát hiện nhiều xe máy trong bãi đỗ xe nên đã vào lấy trộm hai chiếc xe Exciter rồi tẩu thoát.
Trong lúc Đông đang tìm nơi tiêu thụ xe vừa trộm được thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Ngoài bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Rồng Riềng bắt tạm giam về hành vi trộm cắp xe máy, Đông còn vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá khởi tố về hành vi trộm cắp tài sản trong một vụ án khác.
Từng có 3 tiền án về các tội trộm cắp tài sản, cố ý làm hư hỏng tài sản và trốn khỏi nơi giam giữ, sau khi chấp hành xong án phạt tù trở về địa phương.
Để có tiền tiêu xài, Tuấn lại tiếp tục phạm tội.
Tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân huyện Thoại Sơn, tỉnh An Giang tuyên phạt bị cáo Lê Văn Tuấn 8 năm tù về tội cướp tài sản, đồng thời buộc Tuấn có trách nhiệm bồi thường cho bị hại số tiền trên 23 triệu đồng.
Theo cáo trạng vào khoảng 8 giờ ngày 24 tháng 2 năm 2021, Tuấn điều khiển xe mô tô chở Nam vào quán nước của chị Thu.
Lúc này Tuấn thấy chị Thu và cháu Vi là cháu của chị Thu đeo dây chuyền nên rủ Nam cướp hai sợi dây chuyền. Nam không đồng ý nên ra xe ngồi.
Tuấn đến quầy kêu tính tiền và dùng vũ lực cướp sợi dây chuyền 5 chỉ vàng 18K trên cổ chị Thu, rồi tiếp tục đến giật sợi dây chuyền 0,8 chỉ vàng 18K của cháu Vi.
Sau đó ra xe tẩu thoát. Chạy được một đoạn thấy có người chặn bắt, Tuấn điều khiển xe va vào trụ đá bên đường té ngã rồi bỏ xe lại trốn thoát.
Còn Nam bị mời về công an xã làm việc. Sáng hôm sau, Tuấn nhờ bạn đi bán hai sợi dây chuyền để lấy tiền tiêu xài.
Ngày 26 tháng 2, biết hành vi của mình đã bị phát hiện nên Tuấn đến công an huyện Thoại Sơn đầu thú.
Tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh karaoke XO tại địa chỉ số 74 75 đường Nguyễn Minh Đường, xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Công an thành phố Mỹ Tho phát hiện 29 người dương tính với chất ma túy.
Vào lúc 1 giờ ngày 9 tháng 4, Công an thành phố Mỹ Tho tiến hành kiểm tra hành chính cơ sở kinh doanh karaoke XO.
Phát hiện hàng chục thanh thiếu niên trong 7 phòng đang hát karaoke có biểu hiện nghi vấn nên tiến hành xét nghiệm ma túy.
Kết quả có 29 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Lực lượng làm nhiệm vụ thu giữ nhiều dụng cụ sử dụng ma túy như bình si sa, đĩa xứ và một số xe mô tô.
Công an thành phố Mỹ Tho tiến hành lập biên bản vụ việc, thu giữ các tăng vật có liên quan.
Đồng thời đưa 29 trường hợp về cơ quan điều tra để tiếp tục xác minh làm rõ và xử lý theo quy định.
Một số tin tức an ninh trật tự.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng vừa tống đạt quyết định khởi tố và thực hiện lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với cỏ đất Lê Ngọc Dũng, 51 tuổi, trú tại quận Sơn Trà về hành vi lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể tháng 1 năm 2011, Dũng môi giới cho bị hại mua hai lô đất thuộc khu dân cư Làng Cá với tổng trị giá 1 tỷ 420 triệu đồng.
Bị hại đưa toàn bộ hồ sơ hai lô đất cho Dũng nhờ làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Tuy nhiên do vỡ nợ, tháng 8 năm 2013, Dũng qua mặt chủ lô đất tự ý bán lô đất trên cho người khác với giá 550 triệu đồng.
Đến năm 2016, bị hại phát hiện lô đất của mình bị sang tay nhiều người thì tìm Dũng.
Được Dũng trả trước 400 triệu đồng, đồng thời hứa sẽ lấy lại hồ sơ lô đất.
Mãi đến năm 2020, Dũng vẫn không trả đất nên bị hại tố cáo Dũng đến cơ quan công an.
Một tụ điểm mua bán ma túy phức tạp trên địa bàn thị trấn Kẻ Sặt, huyện Bình Giang.
Vừa bị công an huyện phối hợp với phòng cảnh sát.
Ma túy công an tỉnh Hải Dương đấu tranh triệt phá.
Bốn đối tượng Phạm Thị Hoa, Đỗ Thị Thư, Phạm Xuân Trường và Lê Thị Hoa.
Đã bị khởi tố để điều tra về các hành vi mua bán, tàng trữ trái phép chất ma túy.
Các đối tượng tham gia đều có quan hệ ruột thịt hoặc họ hàng, có nhiều tiền án tiền sự về ma túy.
Trước đó ngày 3 tháng 4, công an huyện Bình Giang bắt quả tang Đỗ Thị Thư đang có hành vi bán hai gói ma túy.
Qua đấu tranh khai thác, lực lượng công an xác định Phạm Thị Hoa là đối tượng cung cấp cho Thư.
Và các đối tượng bán lẻ khác, phát hiện thu giữ trên người và tại nơi ở của các đối tượng gần 400 g heroin.
Và 752 gram ma túy tổng hợp.
Căn cứ vào tài liệu chứng cứ thu thập được, Công an huyện Bình Giang đã ra quyết định khởi tố Phạm Thị Hoa.
Đỗ Thị Thư về hành vi mua bán trái phép chất ma túy, Phạm Xuân Trường và Lê Thị Hoa.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, đồng thời mở rộng điều tra xác minh và truy bắt các đối tượng đang bỏ trốn.
Hà Nội đã và đang từng bước quay trở lại với cuộc sống bình thường mới nhằm phát triển kinh tế sau khi dịch bệnh được kiểm soát.
Các hoạt động kinh doanh dịch vụ ăn uống, vui chơi giải trí đã được phép quay trở lại và mới đây nhất là quán bar karaoke.
Công tác phòng chống dịch cũng như bảo đảm an ninh trật tự đang được lực lượng chức năng triển khai đồng bộ.
Và sau đây là ghi nhận của phóng viên INTV vào chiều tối ngày hôm qua.
Sau thời gian dài nghỉ vì đại dịch Covid-19, đến ngày hôm nay ngày 8 tháng 4, các hoạt động như karaoke bar đã được phép hoạt động quay trở lại.
Và để đảm bảo công tác phòng chống dịch cũng như đảm bảo tình hình an ninh trật tự, lực lượng chức năng đã đến từng địa điểm, từng khu vực để kiểm tra và tuyên truyền nhắc nhở các chủ cửa hàng.
lực lượng chức năng đã phân triển
Phân chia nhiều tổ công tác đến nhiều địa điểm khác nhau để kiểm tra việc hoạt động của các cơ sở kinh doanh.
Ngay sau khi được phép quay trở lại hoạt động, các quán bar đã đón lượng khách lớn đến vui chơi giải trí.
Theo đánh giá và nhận định của cơ quan chức năng, quán bar là địa điểm có thể xảy ra tình trạng lộn xộn gây mất an ninh trật tự.
Cũng như việc tổ chức sử dụng các chất kích thích, chất cấm nếu không được kiểm tra và nhắc nhở.
Qua kiểm tra thì cũng yêu cầu cơ sở chấp hành tốt nội dung mà các tổ công tác.
Cũng như từng cá nhân trong đoàn đã nhận xét về các nội dung về thủ tục pháp lý.
Cũng như chấp hành các quy định của pháp luật, rồi Ủy ban nhân dân quận Hoàn Kiếm.
Cũng như công an phường và các đội nghiệp vụ đã hướng dẫn cho cơ sở.
Trong thời gian tới thì yêu cầu khi chúng ta đã mở các quy định được mở ra để hoạt động kinh doanh.
Yêu cầu cơ sở chúng ta chấp hành làm sao cho thật tốt, tránh để xảy ra những cái gì nó sai so với quy định mà cơ sở đã cam kết với đoàn kiểm tra.
Sau gần một năm tạm dừng hoạt động.

Công tác đầu tiên mà mọi người chuẩn bị đầu tiên đấy là đảm bảo những yêu cầu về phòng chống dịch.
Trước khi mở cửa thì đã được các cơ quan về các cơ quan ban ngành.
Rồi ủy ban phường cũng như là công an phường rồi y tế phường cũng đến tuyên truyền hướng dẫn cơ sở để chuẩn bị đầy đủ.
Cơ quan chức năng cũng đã gửi tất cả những biên bản cam kết với cơ sở.
Và cơ sở cũng đã cam kết với chính quyền địa phương.
Sở sẽ hoạt động đúng giờ quy định.
Tuyệt đối không sử dụng chất cấm tại cơ sở và đảm bảo an toàn chống dịch.
Việc kiểm tra các cơ sở hoạt động kinh doanh như bar, karaoke sẽ được lực lượng chức năng.
Đặc biệt là tổ công tác liên ngành gồm đội cảnh sát kinh tế, đội quản lý thị trường.
Ủy ban nhân dân các phường của quận huyện trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Phối hợp tập trung kiểm tra thường xuyên trong thời gian tới.
Nếu phát hiện vi phạm sẽ xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Trước đó, chính quyền địa phương đã đến từng cơ sở để kiểm tra công tác phòng chống dịch.
Những cơ sở bảo đảm được các quy định của Bộ Y tế mới được phép hoạt động.